Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh chi phối thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc đang suy yếu và lệch dần sang phía đông.
Nên tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới chỉ có mưa nhỏ và sương mù vài nơi vào lúc sáng sớm.
Nên nhiệt độ sẽ tiếp tục tăng, dao động ở mức là từ 19 đến 32 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng cục bộ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa nhỏ và sương mù vào lúc sáng sớm.
Phần nào làm giảm tầm nhìn xa của người dân.
Vì vậy, quý vị cần lưu ý giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng tăng dần, trưa chiều đạt ngưỡng là 28 ba mươi 31 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng tương tự như ở Bắc Bộ khi có mưa vài nơi và có sương mù vào lúc sáng sớm.
Trong ngày có nắng nhiều với mức nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Riêng vùng núi phía Tây, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 33 độ và có nắng nóng.
Và phía Nam, khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa và ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn chủ yếu là phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng.
Những cơn mưa rông có chăng chỉ xuất hiện cục bộ trong thời gian ngắn vào lúc chiều tối.
Nền nhiệt tại đây vẫn ổn định ở mức là từ 17 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong hôm nay cũng như là thời đoạn.
Ba ngày tới, về đêm có thể xuất hiện mưa diện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Trong ngày có nắng nóng với nhiệt độ là từ 23 đến 35 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất có thể sấp xỉ mức 37 độ.
Và có nắng nóng gay gắt.